Xuân vùng cao là chủ đề hoạt động hướng tới Tết Nguyên đán được tổ chức tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Nhằm giới thiệu các nghi lễ, lễ hội, phong tục tập quán truyền thống đón Tết vui xuân, đặc trưng của các dân tộc thiểu số vùng cao.
Hoạt động điểm nhấn Xuân về trên bản tái hiện lễ giải hạn đầu năm của đồng bào dân tộc Tày, Nùng tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một phong tục, hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng dân gian độc đáo của bà con dân tộc Tày, Nùng.
Đã tồn tại từ lâu đời và còn được lưu giữ, bảo tồn cho đến tận ngày nay.
Làng chúng tôi cùng đồng bào dân tộc để giới thiệu những nét đẹp nhất về phong tục tập quán ngày Tết.
Mang lại cái cảnh sắc phấn khởi và cái niềm tin của đồng bào về một năm mới với nhiều cái dự cảm về sức khỏe tốt đẹp.
Mùa màng bội thu và cái tình đoàn kết giữa các dân tộc, làm sao để bà con chia sẻ với nhau, gắn kết với nhau.
Và cùng với nhau để phát triển kinh tế.
Tại đây du khách và người dân cũng được thưởng thức đặc sản của bà con vùng cao như xôi đồ.
Thịt gà nấu măng, rau đồ, cá nướng, đặc biệt là mâm cơm đoàn kết với các món của dân tộc ba miền Bắc, Trung, Nam. Lễ cầu an giải hạn ấy là nó hay diễn ra là vào mùa.
Tết thì cả Tày Nùng chúng tôi thì là đều phải đón thầy đến để cầu an giải hạn cho, thứ nhất là cho gia đình được mạnh khỏe, mùa màng tốt tươi, rồi là mưa gió thuận hòa.
Tại ngày hội, du khách còn được tham gia vào các trò chơi dân gian ném bao, nhảy sạp.
Giao lưu loại hình nghệ thuật dân gian truyền thống, múa xòe, nghệ thuật hát then, đàn tính.
Đến đây thì mình cũng được khám phá rất là nhiều những cái văn hóa của các đồng bào dân tộc cao.
Với cả một số những cái phong tục.
Mình trước đây ở Hà Nội thì mình không biết đến, nên hôm nay mình đến mình cũng được khám phá nhiều.
Chương trình Xuân Vùng Cao mang đến những giây phút trải nghiệm văn hóa truyền thống dân tộc ý nghĩa.
Đồng thời góp phần gắn kết, nêu cao ý thức giữ gìn, phát huy giá trị bản sắc văn hóa cộng đồng các dân tộc.